Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ thượng cờ ASEAN nhân kỷ niệm 49 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, ngày 8 tháng 8 năm 1967, ngày 8 tháng 8 năm 2019.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Các quan chức Bộ Ngoại giao, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội cùng các đại diện đoàn ngoại giao các nước thành viên ASEAN tại Hà Nội.
Sau gần một năm kể từ ngày chính thức hình thành cộng đồng ASEAN, các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á cảm nhận được sự thay đổi như thế nào?
Liệu cộng đồng và cộng đồng kinh tế ASEAN có bắt đầu thực hiện hóa được những mục tiêu quan trọng của mình, đặc biệt là trong ba trụ cột chính hay chưa?
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hoài Trung khẳng định.
Những cái thành tựu nổi bật nhất của ASEAN kể từ khi được thành lập là đã triển khai những kế hoạch.
Mà mình đã đề ra.
Ví dụ như là trong cái lĩnh vực hòa bình và an ninh thì trong số khoảng 200-300 cái dòng hành động trong kế hoạch đề ra thì hiện nay đã thực hiện được khoảng 40%.
Trong cái lĩnh vực kinh tế cũng đã thúc đẩy được những cái hoạt động, nhất là cái liên kết với lại các đối tác bên ngoài.
Và thực hiện những cái thỏa thuận trong cái khuôn khổ của cộng đồng kinh tế ASEAN.
Và trong lĩnh vực văn hóa.
Và xã hội như vậy. Và cái lớn thứ hai là cộng đồng ASEAN tiếp tục thu hút được cái sự quan tâm và sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Hiện nay thì thế giới đã đều biết đến cái sự ra đời của cộng đồng ASEAN và cái uy tín của ASEAN trong cái cộng đồng quốc tế rõ ràng đã được nâng cao.
Một trong những thách thức về hòa bình an ninh trong khu vực đó chính là tình hình trên Biển Đông.
Về chủ đề này, các nước ASEAN cũng gặp phải những thách thức rất lớn và những dấu hỏi về sự đoàn kết.
Cũng như thể chế của khối trong việc tìm ra giải pháp và giữ gìn hòa bình ổn định trên Biển Đông.
ASEAN là đứng trước rất nhiều những cái thách thức.
Nhưng mà trong cái bối cảnh như vậy thì phải nói rằng là chúng ta thấy là ASEAN đã, thứ nhất là đã khẳng định lại những cái nguyên tắc rất cơ bản của mình qua các hội nghị.
Như chúng ta biết là hội nghị gần đây nhất là hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN tại Viêng Chăn thì đã khẳng định lại những cái nguyên tắc cơ bản.
Của ASEAN về cái việc là cần làm gì, cần phải làm gì và những nguyên tắc nào cần phải tôn trọng trong cái việc duy trì hòa bình và an ninh cũng như ổn định tại khu vực.
Có thể nói, dù đứng trước nhiều thử thách, nhưng vai trò của ASEAN cũng như cộng đồng ASEAN là cực kỳ quan trọng và không thể phủ nhận, là một quốc gia có trách nhiệm trong khu vực.
Việt Nam đã, đang và sẽ đóng góp hết sức mình cho hòa bình, an ninh trong khu vực.
Vì một ASEAN hòa bình, thịnh vượng và đoàn kết.